Sau 3 tháng tích cực chuẩn bị, Bệnh viện Ung Biếu Hà Nội vừa chính thức triển khai dịch vụ thanh toán viện phí bằng thẻ.
Ngay trong ngày đầu triển khai, rất nhiều bệnh nhân đến khám tại đây đã tiến hành mở thẻ khám bệnh sau khi được tư vấn.
Việc thanh toán viện phí bằng thẻ khám bệnh có nhiều lợi ích hơn so với thanh toán bằng tiền mặt.
Như giảm thời gian chờ đợi và thực hiện các thủ tục thanh toán.
Thẻ được tích hợp các tính năng của thẻ ATM, quản lý tổng hợp các chi phí sao kê qua tin nhắn.
Đặc biệt, thẻ khám bệnh còn tích hợp đầy đủ thông tin của người bệnh, được sử dụng trong các lần khám tiếp theo.
Trong thời gian tới, bệnh viện sẽ tiếp tục phát triển dịch vụ áp dụng cho lĩnh vực thanh toán nội trú ra viện.
Mang lại lợi ích cho cả người bệnh và bệnh viện.